Ngày 9 tháng 11, trên quốc lộ 1A đoạn qua xóm 11 xã Nghi Xá, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An đã xảy ra vụ tai nạn giao thông làm 3 người thiệt mạng.
Chiếc xe tải mang biển kiểm soát 37C 88810 chưa rõ danh tính lái xe đang lưu thông theo hướng quốc lộ 1A cảng Cửa Lò, Nghệ An.
Khi đi đến khu công nghiệp Nam Cấm thuộc xóm 11, xã Nghi Xá, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An, xe tải bất ngờ va chạm với chiếc xe máy mang biển kiểm soát 37 L2.
Do một người đàn ông điều khiển chở hai người phụ nữ ngồi phía sau chạy theo hướng ngược lại.
Cú va chạm mạnh khiến cả ba người ngồi trên xe máy ngã xuống đường tử vong tại chỗ. Hiện ba nạn nhân vẫn chưa xác định được danh tính.
Nhiều người dân chứng kiến vụ tai nạn cho biết, thời điểm xảy ra tai nạn, chiếc xe tải chạy nhanh rồi bất ngờ lấn làn đâm vào chiếc xe máy chở ba người chạy ngược chiều.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông, công an huyện Nghi Lộc đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, điều tiết giao thông và khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.